Chưa rõ danh tính điều khiển xe máy 34N3 8485 lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đắk Nông. Khi đang đổ dốc cầu 38, do chạy với tốc độ rất cao, không ôm cua kịp nên đã lấn đường và đâm trực diện vào xe tải 60C 10982 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoàng Thanh Thúy lưu thông ngược chiều.
Cú va chạm mạnh khiến hai nam thanh niên văng ra khỏi xe tử vong tại chỗ, còn chiếc xe máy bị hư hỏng hoàn toàn.
Vụ tai nạn đã làm hàng chục xe lưu thông trên quốc lộ bị ách tắc hai bên đầu cầu, kéo dài khoảng 3 km.